Trong tuần qua, với sự chỉ đạo điều hành sát sao của chính phủ, nhiều chính sách mới đã được ban hành.
Như phê duyệt đề án bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số phát triển kinh tế xã hội năm 2020, đưa vào vận hành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Là những thông tin chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ nổi bật trong tuần từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 4.
Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa trong tình hình mới.
Mục tiêu tổng quát của đề án là xác định, tổ chức thực hiện có hiệu quả các giải pháp nhằm nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả của công tác quản lý nhà nước về trật tự, an toàn giao thông đường thủy nội địa, nâng cao nhận thức.
Ý thức chấp hành pháp luật về trật tự, an toàn giao thông cho người tham gia giao thông và người dân sống dọc các tuyến đường thủy nội địa.
Tăng cường điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng, phương tiện đường thủy nội địa nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông đường thủy nội địa trong tình hình mới.
Cũng trong tuần, Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số phát triển kinh tế xã hội.
và bảo đảm an ninh trật tự vùng đồng bào dân tộc thiểu số Việt Nam giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Mục tiêu đến năm 2023, thiết lập hệ thống thông tin hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số.
Tiếp cận chủ trương, quan điểm của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước, thông tin khoa học công nghệ.
Từng bước kết nối, chia sẻ thông tin với các hệ thống thông tin của các bộ, ngành, địa phương.
Để cung cấp thông tin kịp thời, chính xác cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Văn phòng Chính phủ có thông báo 153 về kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trưởng ban chỉ đạo đề án tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu liên quan đến quản lý dân cư.
Đề án 896. Phó Thủ tướng giao Bộ Công an tập trung xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để đưa vào vận hành, khai thác trong năm 2020, bảo đảm an toàn, an ninh thông tin.
Bí mật nhà nước, bí mật cá nhân tiếp tục hoàn thiện giai đoạn 2021-2025.